Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, để bảo đảm nhu cầu đi lại của người dân và khách du lịch.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý sắp tới, các đơn vị vận tải hành khách bằng đường thủy.
Đã có kế hoạch tăng chuyến và bảo đảm phương tiện đầy đủ để phục vụ Tết.
Bến phà Cát Lái từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai, Vũng Tàu bố trí 8 chiếc phà.
Trong các ngày cao điểm phục vụ Tết, bến phà sẽ tăng lên 280 chuyến mỗi ngày.
Ngày thường là 210 chuyến. Cao điểm dự kiến khoảng 95.000 hành khách một ngày qua phà.
Ngày thường là 50.000 hành khách một ngày. Bến phà Bình Khánh đi Cần Giờ có 7 chiếc phà.
Phục vụ 160 chuyến mỗi ngày, ngày thường là 88 chuyến. Cao điểm tại phà dự kiến khoảng
29 hành khách một ngày, ngày thường là 21 hành khách một ngày.
Đối với tuyến tàu cao tốc từ bến Bạch Đằng đi Cần Giờ, Vũng Tàu, theo tình hình thì nhu cầu.
của hành khách doanh nghiệp vận tải sẽ tăng chuyến đến mười sáu lượt một ngày dịp tết hiện tại là mười lượt một ngày